Thí sinh, đạt 98,43%. Cụm thi đại học có 619.563 thí sinh, đạt tỷ lệ 98,10%.
Có 5 cụm thi có 100% thí sinh đến làm thủ tục dự thi. Cụm thi có tỷ lệ thí sinh đến làm thủ tục dự thi thấp nhất là.
95,03%. Trong ngày làm thủ tục dự thi, công tác chuẩn bị kỳ thi được tiến hành chu đáo theo đúng kế hoạch, không xảy ra bất kỳ sự cố nào trên cả nước.
Có sự phối hợp chặt chẽ giữa các bộ ngành trung ương, địa phương và các trường đại học, lực lượng thanh niên tình nguyện đã tích cực hỗ trợ thí sinh từ nơi xa.
Năm nay các thí sinh được thi tại địa phương không phải đi xa vất vả nên các thí sinh rất phấn khởi, tự tin.
Vài cụm thi ở khu vực phía Bắc tuy trời có mưa nhưng không làm ảnh hưởng nhiều đến việc đăng ký dự thi của các thí sinh.
Giao thông ở các thành phố lớn thông suốt, không xảy ra ách tắc do số lượng thí sinh đến dự thi không lớn như trước đây.
Hôm nay ngày 1 tháng 7, thí sinh phải có mặt tại phòng thi đúng thời gian quy định ghi trong giấy báo dự thi.
Trường hợp thí sinh bị mất giấy chứng minh nhân dân hoặc các giấy tờ cần thiết khác phải báo cáo ngay cho trưởng điểm thi để xem xét xử lý.
Thí sinh cần phải có mặt tại phòng thi đúng thời gian quy định, chấp hành hiệu lệnh của ban coi thi và hướng dẫn của cán bộ coi thi.
Thí sinh đến chậm quá 15 phút sau khi có hiệu lệnh tính giờ làm bài sẽ không được dự thi buổi thi đó.
Sáng nay các thí sinh sẽ thi môn toán theo hình thức tự luận.
Vâng, và chỉ còn ít giờ nữa thôi, các thí sinh sẽ chính thức bước vào môn thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Thay mặt những người làm truyền hình, chúng tôi xin được gửi lời chúc tốt đẹp nhất, chúc các em hoàn thành bài thi thật tốt và có kết quả hoàn hảo nhất.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục truyền tải tới quý vị và các bạn những thông tin xung quanh kỳ thi này.
Đặc biệt là không khí trước giờ vào môn thi đầu tiên của các thí sinh ở phần cuối chương trình ngày hôm nay.
Vì vậy quý vị hãy đón xem tới tận phút cuối cùng.
Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Cùng Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của 9 nghi phạm trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng.
Theo thông tin ban đầu, người cầm đầu đường dây cá độ bóng đá này là Huỳnh Lê Long Châu, 34 tuổi và Tăng Tân, 50 tuổi.
Cùng ngụ quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét nơi ở của các nghi phạm.
Cơ quan công an thu giữ nhiều giấy tờ, tài liệu liên quan trong đường dây cá độ bóng đá cực lớn này.
Theo điều tra ban đầu, các trang web như Sbobet có máy chủ tại nước ngoài.
Các tội phạm nước ngoài cấu kết với người Việt Nam, thành lập nhiều đại lý lớn nhỏ và tổ chức đánh bạc cho hàng nghìn người ở Việt Nam.
Khi người chơi tham gia đánh bạc trên các trang này phải lập tài khoản, sau đó chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng để có tiền ảo tương ứng để đánh bạc.
Trang web này thu hút hàng nghìn người Việt Nam trên cả nước tham gia cá độ.
Các nghi phạm còn mở tài khoản tại nhiều ngân hàng khác nhau để đối phó, trốn tránh cơ quan chức năng trong việc phát hiện và xử lý.
Chỉ trong thời gian ngắn, C50 đã đánh xác định được vài trăm tài khoản ngân hàng được mở để giao dịch nhận tiền cá cược của con bạc.
Hiện vụ việc đang được Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua khám xét đã phát hiện 105 người dương tính với các chất ma túy trong quán karaoke Ruby.
Tại thành phố Hải Phòng. Và ngày hôm qua, cơ quan chức năng đã công bố kết quả này.
Theo đó, sau khi xét nghiệm nước tiểu, xác minh và sàng lọc gần 300 người bị tạm giữ ở quán karaoke Ruby ở đường vòng Hồ Sen, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Cơ quan chức năng đã phát hiện được 105 người dương tính với các chất ma túy.
Trước đó vào rạng sáng 29 tháng 6, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với các lực lượng công an thành phố Hải Phòng đột kích vào quán karaoke Ruby.
Đường vòng Hồ Sen, phường Hàng Kênh, quận Lê Trân do Nguyễn Thị Thủy làm chủ.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều chất nghi là ma túy và chất gây nghiện, ma túy đá, thuốc lắc.
Khoảng 300 người đã được thử chất gây nghiện.
Qua kiểm tra khám xét 8 tầng của quán, lực lượng chức năng thu giữ nhiều gói ma túy đá, thuốc lắc và nhiều phương tiện, dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Đây là quán karaoke quy mô bậc nhất trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Có một thực trạng đáng buồn.
Hiện nay, một bộ phận thanh thiếu niên luôn tìm đến chất kích thích, chất ma túy để quên đi nỗi buồn trong cuộc sống, sống ảo hay chỉ đơn giản là thích thể hiện trước mặt bạn bè.
Tại Hải Phòng là vậy.
Còn mới đây, lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang cũng vừa phát hiện gần 2.000 viên ma túy tổng hợp và 300 gam ma túy dạng đá là tang vật trong hai chuyên án đấu tranh với tội phạm ma túy.
Vào lúc 11 h ngày 29 tháng 6, tại đoạn đường 297B thuộc thôn 1 xã Việt Tiến, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt quả tang đối tượng Lưu Văn Quyền ở thôn Phú Cường, xã Ngọc Vân, Tân Yên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ 1.945 viên ma túy tổng hợp.
Cùng ngày, lực lượng công an cũng đã bắt quả tang đối tượng Bế Việt Hoàn ở thôn Lù Thẳm, xã Hoàng Việt, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn khi đang tàng trữ 300 gam ma túy tổng hợp dạng đá, một điện thoại di động và hơn 2 triệu đồng.
Ngày 29 tháng 6, Tòa án Nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Trần Vĩnh Lộc, Phạm Tiến Lực, Phan Thanh Tùng, Bùi Thế Trường và Đỗ Quang Long cùng trú tại thành phố Hải Phòng về tội cho vay lãi nặng.
Theo cáo trạng tháng 8 năm 2015, Nguyễn Mạnh Tùng cùng các bị cáo Lộc, Lực, Thanh Tùng, Trường và Long từ thành phố Hải Phòng đến thành phố Long Xuyên, An Giang thuê nhà để ở.
Và cho nhiều người vay tiền dưới sự điều hành của Mạnh Tùng.
Để thực hiện cho vay, Mạnh Tùng in danh thiếp, tờ rơi với nội dung cho vay không cần thế chấp, tên và số điện thoại liên hệ cho vay rồi đưa cho Lộc.
Lực đi phát tại các chợ trên địa bàn thành phố Long Xuyên. Khi nhận tiền vay, người vay chỉ cần giao cho nhóm đối tượng này sổ hộ khẩu, giấy chứng minh nhân dân hoặc giấy chứng nhận đăng ký xe. Trong quá trình cho vay, các bị cáo không sử dụng tên thật mà sử dụng tên khác. Với thủ đoạn trên, từ tháng 8 năm 2015 đến ngày 25 tháng 1 năm 2016, Lực, Lộc, Tùng, Trường và Long đã thực hiện hành vi cho 92 người vay trên 551 triệu đồng với lãi suất từ 12,5% đến 34,61% một tháng, thu trên 238 triệu đồng tiền lãi và thu lợi bất chính trên 223 triệu đồng. Sau một ngày xét xử, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Trần Vĩnh Lộc.
trong quá trình cho vay các bị cáo không sử dụng tên thật mà sử dụng tên khác